Ngày hôm qua 31 tháng 1 tại New York, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã chủ trì phiên họp tổng kết các hoạt động trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tháng 1 năm 2020.
Mở đầu nhiệm kỳ thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an 2020-2021 của Việt Nam.
Phiên họp tổng kết thu hút hơn 100 đại diện quốc gia thành viên, quan sát viên Liên Hợp Quốc tham dự.
Trong đó có 23 đại sứ, trưởng phái đoàn.
Việt Nam đã lựa chọn chủ đề ưu tiên trong tháng mở đầu năm kỷ niệm 75 năm thực hiện Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Là thúc đẩy tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc để duy trì hòa bình và an ninh quốc tế. In my capacity as the President of Security Council, the
Sáng kiến thứ hai của Việt Nam là tổ chức lần đầu tiên tại Hội đồng Bảo an một cuộc họp về thúc đẩy hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Việt Nam khẳng định trong vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Sẽ nỗ lực tiếp tục thúc đẩy hợp tác toàn diện, hiệu quả.
Giữa hai tổ chức, tập trung các lĩnh vực ưu tiên.
Bên cạnh đó, Hội đồng Bảo an đã phản ứng rất kịp thời trước những vấn đề nảy sinh, đe dọa hòa bình và an ninh quốc tế.
Đáp ứng tất cả các sáng kiến và đề nghị của các nước, vận dụng sáng tạo các luật lệ thông lệ của hội đồng.
Thúc đẩy việc xây dựng đồng thuận để ra được các quyết định kịp thời.
Trước đó ngày 30 tháng 1, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tổ chức buổi chiêu đãi kết thúc tháng Chủ tịch.